Đa khoa Tâm Anh. Dấu hiệu điển hình của bệnh viêm xoang như đau nhức, sốt, chảy dịch, nghẹt mũi hay điếc mũi.
Khi người nghiêng về phía trước sẽ có cảm giác chóng mặt hay choáng váng.
Đau xung quanh vùng mắt theo từng cơn và nhịp mạch đập.
Đặc biệt đau nhức mỗi khi hắt hơi mạnh.
Người bệnh không thể tập trung, không muốn ăn.
Nếu viêm xoang nặng có thể bị viêm thần kinh mắt dẫn tới mờ mắt.
Có thể nói hiện nay bệnh viêm xoang khá phổ biến.
Và rất nhiều người dân gặp phải cái tình trạng viêm xoang.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là viêm xoang nó biểu hiện ra sao?
Bệnh viêm xoang tên gọi chính xác là bệnh viêm mũi xoang.
Là bệnh rất phổ biến ở Việt Nam, gặp ở mọi lứa tuổi.
Bệnh viêm mũi xoang là do viêm niêm mạc đường hô hấp lót trong hốc mũi và các xoang cạnh mũi.
Gây phù nề, tăng tiết nhầy, làm bít lốc lỗ thông mũi xoang và làm ứ đọng dịch trong xoang.
Nếu bệnh diễn biến trong vòng 12 tuần và khỏi hoàn toàn thì gọi là viêm mũi xoang cấp.
Còn nếu bệnh kéo dài trên 12 tuần thì gọi là viêm mũi xoang mạn tính.
Vậy thì tại sao mùa lạnh lại dễ tái phát bệnh viêm xoang thưa bác sĩ?
Bệnh viêm mũi xoang có thể mắc phải ở tất cả các thời điểm trong năm.
Tuy nhiên, vào mùa lạnh là thời điểm bệnh phát triển mạnh nhất.
Nguyên nhân là do cơ chế bệnh sinh của bệnh viêm mũi xoang.
Nguyên nhân hàng đầu gây viêm mũi xoang là do nhiễm lạnh hoặc nhiễm virus.
Hoặc là sau nhiễm virus, mà vào mùa lạnh thì rất dễ mắc các bệnh viêm đường hô hấp do nhiễm virus.
Vào mùa lạnh, mũi có chức năng điều tiết làm ấm và làm ẩm không khí.
Vào mùa lạnh, mũi phải tiếp xúc với không khí khô và mang nhiều hơi lạnh.
Nên sẽ làm suy giảm chức năng điều tiết của mũi.
Có hai lý do làm cho bệnh viêm mũi xoang mùa lạnh dễ tái phát.
Thứ nhất là do vào thời tiết lạnh thì cơ thể dễ bị nhiễm virus.
Nguyên nhân hàng đầu gây viêm mũi xoang là do nhiễm virus hoặc là sau nhiễm virus.
Vì vào mùa lạnh thì không khí lạnh và khô nên là hàng rào bảo vệ của mũi sẽ bị suy yếu.
Làm cho mình dễ bị mắc bệnh viêm mũi xoang.
Thứ hai là vào mùa lạnh thì sức đề kháng của cơ thể sẽ giảm.
Nhất là với những đối tượng mà suy giảm miễn dịch như người già nằm lâu.
Hoặc là những người mà sức khỏe kém thì sẽ dễ bị viêm mũi xoang.
Để mà phòng ngừa viêm xoang tái phát trong mùa lạnh thì cần lưu ý những gì thưa bác sĩ?
Khi có dấu hiệu của bệnh viêm mũi xoang thì cần được đi khám để điều trị kịp thời và đúng cách.
Chúng ta không nên lạm dụng kháng sinh.
Bởi vì kháng sinh chỉ có tác dụng trong trường hợp là viêm mũi xoang nhiễm khuẩn.
Còn không có tác dụng trong trường hợp viêm mũi xoang nhiễm virus.
Việc lạm dụng kháng sinh sẽ làm dẫn đến tình trạng kháng thuốc và gây nên nhiều hậu quả về sau.
Bệnh nhân cần được vệ sinh mũi đúng cách.
Rửa mũi bằng các dung dịch nước muối sinh lý ấm.
Hoặc xịt rửa mũi bằng các dung dịch nước muối biển.
Bệnh nhân có thể áp dụng các biện pháp dân gian như xông bằng các loại tinh dầu.
Giúp làm thông mũi, chườm ấm vùng mặt và vùng mắt để làm giảm đau nhức mũi do viêm xoang ạ.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của ANTV hôm nay.
Tai mũi họng có cấu tạo thông với nhau thông qua các xoang.
Nếu một trong số các bộ phận này bị viêm, mầm bệnh sẽ dễ dàng xâm nhập vào xoang.
Và tấn công các bộ phận còn lại.
Nghiêm trọng hơn, vị trí tai mũi họng còn rất gần não, màng não, các dây thần kinh, mê đạo mạch máu lớn.
Vì vậy, bất kỳ tổn thương nào ở tai mũi họng cũng đều có thể là mối đe dọa tới các cơ quan đầu não này.
Khám tai mũi họng là chẩn đoán và quản lý tất cả các bệnh về tai, mũi xoang, vòm mũi họng, khoang miệng, hầu họng, thanh quản.
Cũng như các cấu trúc của vùng cổ và mặt.
Tại Việt Nam, các bệnh nhân mắc tai mũi họng ở khu vực các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Chiếm tỷ lệ cao do tình trạng ô nhiễm không khí, chế độ ăn uống và sinh hoạt không khoa học.
Hiện nay, các trung tâm tai mũi họng phần lớn chỉ chẩn đoán và phẫu thuật điều trị bệnh lý tai mũi họng đơn thuần.
Chưa tập trung phát triển chuyên sâu về mảng thanh học, thính học, tiền đình.
Đây là các chức năng giọng nói, nghe, giữ thăng bằng cần phục hồi của bệnh nhân.
Để phát triển mảng này, cần có trang thiết bị hiện đại giúp chẩn đoán khách quan.
Có chuyên gia được đào tạo chuyên sâu, cũng như có sự phối hợp giữa các chuyên khoa để xây dựng phác đồ điều trị hiệu quả.
Với hệ thống thiết bị máy móc hiện đại, đội ngũ y bác sĩ giỏi chuyên môn giàu kinh nghiệm.
Đội ngũ nhân viên y tế tận tình chu đáo, khoa tai mũi họng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẵn sàng đáp ứng mọi nhu cầu khám chữa bệnh kỹ thuật cao cho người dân.
Do đó, muốn thăm khám và điều trị các bệnh về tai mũi họng, người dân cần tìm đến bệnh viện uy tín.
Có điều kiện khám chữa bệnh tốt nhất để đảm bảo cho quá trình thăm khám và điều trị hiệu quả.
Tâm Anh là một trong những bệnh viện khám tai mũi họng hàng đầu ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh không chỉ có đội ngũ chuyên gia được đào tạo chuyên sâu, giỏi chuyên môn, giàu kinh nghiệm.
Mà còn có quy trình phối hợp chặt chẽ giữa các chuyên khoa trong việc chẩn đoán và xây dựng phác đồ điều trị hiệu quả.
Những nội dung vừa rồi đã khép lại mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Còn bây giờ, xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.